Hiệp định EVFTA vừa được Quốc hội thông qua, sau khi có hiệu lực thì hơn 85% dòng thuế xuất sang thị trường EU sẽ về 0%.
Hơn lúc nào hết, các doanh nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh đã sẵn sàng phương án, chuẩn bị tâm thế đón hiệp định EVFTA và những lợi thế mà hiệp định mang lại.
Nhóm doanh nghiệp da dày được coi là một trong ba nhóm ngành tiếp cận sớm nhất với hiệp định EVFTA để kịp chuẩn bị nội lực tham gia vào thị trường EU.
Trong những năm qua, các doanh nghiệp da dày tp hcm đã ứng dụng công nghệ sản xuất, tìm nguồn nguyên liệu phù hợp theo tiêu chuẩn.
Năm nay hiệp định EVFTA có hiệu lực, các doanh nghiệp cũng đang lên kế hoạch đưa sản phẩm sang châu Âu, dù biết rằng tiêu chuẩn để ngành da giày vào châu Âu là không dễ.
Có những cái quy định rất chặt chẽ, nguồn nguyên phụ liệu phải được khai thác tại các cái nước trong cái khối mà được ưu đãi, hoặc là chúng ta phải tận dụng cái sản xuất trong nước.
Mà hiện nay thì chủ yếu chúng ta đang nhập từ Trung Quốc.
Trung Quốc không phải cái nước được hưởng cái ưu đãi đó.
Cho nên là hiện nay là ngành da giày cũng như là các doanh nghiệp chúng tôi đang khắc phục bằng cách là sản xuất trong nước, đang tích cực để mà thay thế cái nguồn nguyên liệu nhập từ nước ngoài.
Không chỉ nhóm doanh nghiệp da dày, nhóm doanh nghiệp dệt may cũng đã có nhiều chuyển đổi, từ mô hình sản xuất, công nghệ may tiên tiến, khép kín, quy trình cắt nhuộm.
Tuy nhiên, theo Hội Dệt may Thêu Đan tp hcm, vẫn còn nhiều rào cản.
Để doanh nghiệp dệt may tiếp cận được thị trường EU, hưởng thuế quan ưu đãi từ các hiệp định tự do thương mại mang lại.
Hiệp định FTA sẽ giúp cho doanh nghiệp Việt Nam, nhưng mà chúng tôi trong ngành dệt may thì thật sự là có rất khó để vào cái danh cái hàng này.
Thứ nhất là phải sử dụng máy của máy tự động, là công nghệ 4.0.
Thứ hai là phải sử dụng nguyên liệu thân thiện với môi trường.
Thứ ba là họ đánh giá cái trách nhiệm xã hội và tất cả các mọi tiêu chuẩn là tuyệt đối gian dối.
Hiệp định EVFTA vừa được Quốc hội thông qua và sẽ có hiệu lực trong tháng 7 năm 2020.
Điều này đồng nghĩa cơ hội thuế về không với 85,6% số dòng thuế sẽ được thực hiện hóa.
Để tận dụng được hiệp định EVFTA thì quan trọng phải đáp ứng được những tiêu chí khắt khe của thị trường này.
Hiện vẫn còn nhiều thách thức như các điều kiện về hàng rào kỹ thuật và những tiêu chuẩn về chất lượng, quy tắc xuất xứ.
Để tiếp cận được với hiệp định EVFTA thì đòi hỏi các doanh nghiệp phải chủ động thay đổi.